Thông tin cập nhật về cơn bão số 12, vào khoảng 6 giờ sáng nay mùng 4 tháng 11, bão số 12 đi vào đất liền các tỉnh Phú Yên, Khánh Hòa với sức gió giật mạnh cấp 11 đến cấp 13.
Tại thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên, Điện lực Phú Yên phải cắt điện toàn hệ thống để bảo đảm an toàn.
Gió giật mạnh và kéo dài làm nhiều cây cối, bảng hiệu pano, áp phích, trụ điện tại thành phố Tuy Hòa ngã đổ ngổn ngang, gây ách tắc giao thông cục bộ nhiều tuyến đường.
Theo ông Trần Hữu Thế, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên, hiện toàn tỉnh mưa rất to, ven biển sóng lớn đánh dữ dội.
Lực lượng cứu hộ đã triển khai đi hướng kiểm tra, ứng trực tại các vùng sung yếu để xử lý tình huống.
Bảy giờ sáng sức gió có giảm nhưng mưa to, người dân vẫn chưa thể ra đường, mọi hoạt động đều bị ngưng trệ.
Còn tại thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa, từ khoảng 4 giờ 30 phút đã có gió mạnh, rít giật từng cơn.
Trời có mưa rất to, biển có sóng lớn dâng cao quật vào bờ.
Đây có thể là những dấu hiệu cho thấy bão số 12 đã đổ bộ vào Nha Trang.
Đáng lưu ý là mặc dù đã được cảnh báo về mức độ nguy hiểm khi bão 12 đổ bộ.
Nhưng nhiều người dân địa phương vẫn chủ quan lưu thông trên một số tuyến đường.
Việc lưu thông vào lúc mưa bão như thế này tiềm ẩn rất nhiều nguy hiểm.
Người đi xe có thể bị gió mạnh quật ngã, bị cây cối hoặc các vật dụng bay đổ vào người.